Bệnh sốt xuất huyết ở đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt tại thành phố Cần Thơ đang diễn ra phức tạp.
Và có khả năng bùng phát thành dịch, nguyên nhân do thời tiết diễn biến bất thường và hiện tại đang vào đầu mùa mưa.
Theo thống kê của Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ, 6 tháng đầu năm 2017 đã tiếp nhận điều trị 853 ca mắc bệnh sốt xuất huyết nội trú.
Và trên 2.580 ca điều trị ngoại trú từ các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, tăng gần 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Số ca mắc vẫn chủ yếu ở nhóm dưới 15 tuổi với tỷ lệ chiếm tới 83,88%. Năm nay chúng ta biết là tức là cái thời tiết nó diễn biến.
Bất thường, tức là mưa trái mùa rất là nhiều từ đầu năm tới giờ thì nói chung thì nó cũng có cái mưa nó không có nghỉ. Cái con lăng quăng của con muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết thì nó phát triển rất mạnh trong nước mưa. Do đó mà cái bệnh đó thì nó cũng có nhiều. Cái thứ hai nữa, cái mặc dù mình có tuyên truyền vận động người dân là thường xuyên diệt lăng quăng.
Thì năm nay thấy có cái tiếng là từ đầu năm tới giờ chúng ta tổ chức được 3 cái đợt chiến dịch.
Thì bà con cũng có việc loại bỏ lăng quăng, nhưng mà tuy nhiên thì như tôi nói là do mưa thất thường.
Do đó các cái vật chứa ở xung quanh các cái hộ gia đình thì vẫn còn, do đó là cũng là một cái điều kiện để cho con bệnh nó phát triển.
Trước tình hình dịch bệnh có chiều hướng gia tăng, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ và Sở Y tế.
Triển khai nhiều công văn chỉ đạo thực hiện kế hoạch phòng chống dịch sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika.
Tổ chức chiến dịch diệt muỗi, lăng quăng và triển khai phòng chống sốt xuất huyết.
Nếu trường hợp có các cháu bị sốt, sốt cao, sốt tăng nhiều về chiều và đêm, mà da ửng đỏ lên đó.
Như con tôm luộc đó là coi chừng sốt huyết, thì các bà mẹ nên đưa các cháu đến khám bệnh sớm để phát hiện và điều trị tốt.
Thì riêng tại Nhi đồng Cần Thơ chúng tôi cũng điều trị.
Theo đúng theo phác đồ của Bộ Y tế và cũng có theo dõi chăm sóc các cháu thường xuyên.
Cũng như có tất cả những phương tiện hỗ trợ điều trị các cháu.
Thì cái tỷ lệ thành công trong điều trị sốt xuất huyết nhi đồng Cần Thơ hiện nay tương đối cao.
Riêng trong khoảng 6 tháng gần đây thì chúng tôi có thành lập cái chương trình telemedicine kết hợp với bệnh viện Nhi Đồng 1.
Để các chuyên gia, các thầy ở Nhi Đồng 1 hướng dẫn cụ thể những trường hợp sốt huyết khó khăn trong cái điều trị.
Từ đó thì chúng tôi cũng nắm bắt được.
Nhiều kinh nghiệm và cũng như thành lập một cái nhóm chuyên về điều trị sốt huyết tại Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ.
Khi có những trường hợp nặng thì chúng tôi cũng hội chẩn lại với nhau để thống nhất cái điều trị cho nó sát sao hơn.
Và chính vì vậy đó cho nên năm nay bước đầu thấy đều công số quyết.
Thấy điều trị sốt huyết thành công hơn so với những năm trước.
Dự báo thời gian tới, dịch bệnh có thể tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vào mùa mưa, muỗi thuận lợi sinh sản, phát triển và truyền bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh sốt xuất huyết hiệu quả.
Ngoài nỗ lực của ngành y tế, mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh tại gia đình.